Đối ngoại nổi bật đã diễn ra trong tuần qua. Ngày 24 tháng 9 theo giờ New York, Mỹ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có thông điệp gửi phiên thảo luận chung cấp cao khóa 75 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, nêu rõ Liên Hợp Quốc cần được cải tổ để thực sự là tổ chức gắn kết những sáng kiến, ý tưởng hợp tác đa phương vì hòa bình, phát triển và thịnh vượng trên thế giới.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh đề cao hiến chương Liên Hợp Quốc và những nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế, kiên trì thực hiện hợp tác hữu nghị thay cho xung đột và thù địch, đối thoại thay cho đối đầu, giải quyết hòa bình các tranh chấp thay cho hành động đơn phương áp đặt. Cộng đồng quốc tế cần hợp tác để cùng vượt qua đại dịch, phục hồi kinh tế và phát triển bền vững.

cộng đồng quốc tế cần hợp tác về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
ngày hai mươi bốn tháng chín theo giờ new york mỹ tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng nhấn mạnh đề cao hiến trương liên hợp quốc và những nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế kiên trì thực hiện hợp tác

cộng đồng quốc tế cần hợp tác về luật pháp quốc tế kiên trì thực hiện hợp tác
Giai đoạn 2021 đến 2025 và phối hợp chặt chẽ trong quá trình xây dựng và triển khai chiến lược đối tác quốc gia cho giai đoạn mới 2021 đến 2025.
Tỷ lệ giải ngân các chương trình dự án ADB trong 8 tháng năm 2020 chỉ đạt 36% theo kế hoạch.
Thủ tướng đề nghị hai bên có những giải pháp để thúc đẩy mạnh hơn nữa giải ngân các khoản vay của ADB. Thưa quý vị, cách đây 23 năm, tháng 9 năm 1997, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam chính thức trở thành thành viên của Liên Hợp Quốc. Kể từ đó, Việt Nam đã tham gia ngày càng tự tin, chủ động và thực chất trong các
Thường trực Hội đồng Bảo an vào các năm 2008, 2009 và nhiệm kỳ hiện tại hai nghìn.
Có đủ thực lực và vị thế nên Việt Nam tự tin ứng cử và đã được các thành viên của Liên Hợp Quốc tin tưởng bầu chọn vào vị trí này.
Ngược lại, việc làm tốt vai trò tại Hội đồng Bảo an, cơ quan quyền lực nhất của Liên Hợp Quốc, sẽ mở ra những cơ hội vàng để nâng cao vị thế và tăng cường thực lực của nước ta.
hội đồng bảo an vào các năm hai nghìn tám hai nghìn chín và nhiệm kỳ hiện tại hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Liên Hợp Quốc diễn ra vào ngày 14 tháng 9 vừa qua với chủ đề Cải cách hoạt động gìn giữ hòa bình.
Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn Việt Nam đã nêu thực trạng.
Hơn một nửa số phái bộ gìn giữ hòa bình đang hoạt động đã tồn tại hơn 20 năm, thậm chí 70 năm, nhưng tiến trình hòa bình vẫn bế tắc.
Bởi vậy, Liên Hợp Quốc cần chú trọng tới khả năng chuyển tiếp sang tự quản cho các quốc gia chủ nhà.
Ý tưởng đó đã được Hội đồng Bảo an đánh giá cao về tính thực tiễn.
Nhưng quan trọng hơn, điều làm nên sức nặng của phát biểu đó chính là bởi Việt Nam đã cử lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Ở Cộng hòa Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi từ 6 năm nay.
Chúng ta đủ thực lực để hoàn thành tốt các sứ mệnh gìn giữ hòa bình đang tham gia.
Điều đó tạo ra vị thế khi chúng ta đưa ra ý kiến về hoạt động gìn giữ hòa bình.
Với tư cách là thành viên được bầu của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã và đang có những đóng góp quan trọng trong việc ủng hộ.
Hòa bình, lực lượng quân đội Việt Nam đang tham gia các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Uy tín quốc tế ngày càng tăng khiến cho Việt Nam trúng cử làm ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 với số phiếu bầu 192 trên 193 nước.
Số phiếu bầu cao nhất trong lịch sử bầu cử thành viên ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hội đồng Bảo an là cơ quan quyền lực nhất của Liên Hợp Quốc.
Với nhiệm vụ và quyền hạn đặc thù được quy định trong Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Hội đồng Bảo an có thể đưa ra những quyết định có tác động trực tiếp đến các quốc gia, khu vực liên quan.
Để đảm nhiệm tốt vị trí này là không hề đơn giản.
Hoạt động ở môi trường quốc tế rất phức tạp với sự cọ sát trực tiếp của các nước lớn.
Và các tập hợp lực lượng đòi hỏi phải có đối sách linh hoạt, bản lĩnh vững vàng để giữ vững độc lập chủ quyền.
Tuy nhiên, Việt Nam cũng có những lợi thế riêng.
Một trong những lợi thế của Việt Nam chính là quốc gia này có thể đóng vai trò là cầu nối.
Để hàn gắn và hòa giải.
Trong xung đột giữa các bên. Việt Nam vốn là một đất nước đã phải chịu rất nhiều đau khổ vì chiến tranh.
Trong nhiều năm và bây giờ lại là một trong những quốc gia đóng góp tích cực vào các nỗ lực gìn giữ hòa bình.
Kinh nghiệm của Việt Nam liên quan đến giải quyết các vấn đề toàn cầu và khu vực.
Thì ngày càng được tăng cường và ngày càng được củng cố.
Suy cho cùng, để nâng cao vị thế của một quốc gia trên trường quốc tế, mà ở đây là tại Liên Hợp Quốc.
Thì những thông điệp mà quốc gia đó đưa ra phải là đúng đắn.
Và phải thực sự mang lại lợi ích cho nhiều quốc gia. Ưu tiên của chúng ta đó là làm sao tăng cường hơn nữa cái vai trò của chủ nghĩa đa phương, do đó giải quyết những vấn đề toàn cầu, những vấn đề hòa bình an ninh phải tôn trọng luật pháp quốc tế, thì đó là cái mục
Ngược lại, một khi đã có được sự ủng hộ rộng rãi qua việc thể hiện tốt vai trò tại Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là Hội đồng Bảo an, thì đây sẽ là điều kiện vô cùng thuận lợi.
Để Việt Nam tăng cường vị thế, khẳng định rõ chủ trương, lập trường chính nghĩa trong nhiều vấn đề quốc tế và khu vực.
Trong đó có những vấn đề liên quan tới lợi ích quốc gia, dân tộc, độc lập, chủ quyền của Việt Nam.
Mục đích lớn nhất của chúng ta khi tham gia Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đấy là bảo vệ và thúc đẩy lợi ích quốc gia của Việt Nam.
Tạo dựng một cái môi trường hòa bình, ổn định để tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển của đất nước.
Chúng ta cũng mong muốn là có thể đóng góp được vào cái công việc chung của Hội đồng Bảo an.
Giải quyết những cái vấn đề mà cộng đồng quốc tế quan tâm.
Và qua đó thì có thể phát huy được cái vai trò, tiếng nói, cái vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Đồng thời là tăng cường quan hệ của chúng ta với các đối tác.
Trong hành trình 23 năm là thành viên của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam không chỉ đơn thuần đưa ra những quan điểm hay tuyên bố.
Là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Mà quan trọng hơn là đã bằng thực lực hiện thực hóa những tuyên bố đó.
Thực lực được tăng cường sẽ tạo nên vị thế mới.
Và ngược lại, vị thế mới sẽ mở ra những cơ hội để tăng cường hơn nữa thực lực cho quốc gia.
Phục vụ cho mục tiêu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, trong hành trình 23 năm là thành viên Liên Hợp Quốc,
Việt Nam không chỉ đơn thuần đưa ra những quan điểm hay tuyên bố.
Là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Mà quan trọng hơn là đã bằng thực lực hiện thực hóa những tuyên bố đó.
Thực lực được tăng cường sẽ tạo nên vị thế mới.
Và ngược lại, vị thế mới sẽ mở ra những cơ hội để tăng cường hơn nữa thực lực cho quốc gia.
Phục vụ cho mục tiêu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngay bây giờ mời quý vị khán giả hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của Thiếu tướng Hoàng Kim Phụng.
Cục trưởng Cục gìn giữ hòa bình, Bộ Quốc phòng về lĩnh vực gìn giữ hòa bình.
Cũng như công việc của những người lính mũ nồi xanh của Việt Nam.
Thưa ông, Việt Nam thì mới tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình được 6 năm.
Đây thì không phải là một quãng thời gian dài.
Thế nhưng mà bước đầu chúng ta có những cái sự khởi động rất là ấn tượng.
Chúng ta được ghi nhận và đánh giá cao về năng lực chuyên môn.
Vậy thì theo ông là với cái động lực tinh thần nào đã giúp cho các chiến sĩ của chúng ta vượt qua khó khăn?
Hoàn thành tốt nhiệm vụ và khẳng định mình ở môi trường quốc tế.
Trong 6 năm qua đấy thì các sĩ quan của chúng ta khi tham gia ở cương vị là cá nhân.
Cũng như là cương vị là bệnh viện đơn vị.
Thì đều chứng tỏ được cái bản lĩnh, cái kết quả làm việc của mình.
Tôi cho rằng là nó xuất phát từ cái việc là các đồng chí trước khi đi đã được lựa chọn rất là tốt.
Các đồng chí tự hào về cái sự quan tâm của Quân ủy Trung ương, của Thủ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đối với các đồng chí, khi mà các đồng chí được nhận nhiệm vụ triển khai trên một cái lĩnh vực rất là mới.
Mà Quân ủy Trung ương, Thủ trưởng Bộ Quốc phòng giao phó.
Đây cũng là lực lượng duy nhất của Việt Nam với các cái trang bị vũ khí và được chuẩn bị con người về mặt tác chiến.
Để đi tham gia vào cái lĩnh vực đối ngoại quốc phòng.
Đây thực chất là một cái áp lực tâm lý rất tích cực để các đồng chí có cái niềm tự.

Người lính bộ đội Cụ Hồ trong cái giai đoạn mới, giai đoạn hội nhập quốc tế.
Các đồng chí cũng xứng đáng là những người sứ giả của dân tộc Việt Nam, của một nền văn hóa yêu chuộng hòa bình.
Để các đồng chí có một cái hành trang chuẩn bị rất là tốt để tham gia vào cái môi trường đa quốc gia.
Vì cái mục đích cao cả, mục đích thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Các đồng chí của chúng ta trong 6 năm vừa qua đấy thì đều được Liên Hiệp Quốc đánh giá là hoàn thành xuất sắc.
Và họ đặc biệt.
Xuất sắc các cái nhiệm vụ của mình.
Chúng ta khẳng định được là sĩ quan Việt Nam có đủ năng lực, trình độ.
Và đã đúc rút được những cái kinh nghiệm của chúng ta ở các cuộc chiến tranh trước đây.
Để đưa vào vận dụng nó trong cái giai đoạn mới, giai đoạn phát triển, giai đoạn hội nhập quốc tế của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các đồng chí là những người mà đã được chuẩn bị rất là chú đáo về kiến thức quân sự, về bản lĩnh chính trị.
Khả năng phối hợp hiệp đồng.
Cũng như là khả năng giải quyết các cái vấn đề mang tính hậu quả của các cái xung đột phi truyền thống.
Cũng như là cái khả năng gần dân giải quyết các cái vấn đề bằng một cái hình thức linh hoạt và mềm dẻo.
Các đồng chí được bạn bè quốc tế ở tại phái bộ Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi đánh giá rất cao.
Các đồng chí được lãnh đạo Liên Hợp Quốc gửi thư khen và trao huân chương gìn giữ hòa bình cho tất cả các cái đồng chí của chúng ta đã tham gia.
Các đồng chí cũng mang trên mình một cái hành trang, đó là cái sự chuẩn bị rất là chu đáo về công tác Đảng, công tác chính trị.
Về cái trình độ chuyên môn y tế, công binh hay là về tham mưu, về huấn luyện của mình.
Để các đồng chí sang bên kia vận dụng rất là linh hoạt.
Và ngoài ra đấy thì các đồng chí tự hào về con người Việt Nam mình.
Yêu chuộng và chia sẻ với những cái nỗi đau của cái người dân.
Thành thử ra cái hình ảnh của người Việt Nam ta ở bên đó đấy, nó khác hẳn.
Và nó tạo ra một cái diện mạo mới so với lại những cái hình ảnh mà trước khi Việt Nam tham gia.
Đó là một hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ dạy học cho trẻ nhỏ.
Rồi giúp các bà mẹ nuôi dạy con cái.
Rồi thì hỗ trợ cho người dân những cái khẩu trang trong thời kỳ Covid.
Hay là giúp đỡ người dân trồng rau.
Rồi thì biết làm kinh tế gia đình.
Thì đây là những cái nét rất là.
Mà bên ngoài cái nhiệm vụ chính trị trung tâm mà Liên Hiệp Quốc cũng như là quân đội giao cho đấy.
Thì đây là cái sự sáng tạo của mỗi sĩ quan của chúng ta.
Tranh thủ cái thời gian ngoài giờ để làm thêm cái hoạt động này.
Tôi cho rằng đây là những cái động lực rất cá nhân.
Mà nó mang cái tính là tích cực.
Và nó mang cái tính chủ động rất là cao.
Đối với lại cái môi trường hội nhập quốc tế.
Cái sự thương cảm những cái người dân.
Hay là cái sự nghèo khổ.
Của cái người dân địa phương đấy.
Thì bộ đội chúng ta không chỉ thể hiện bằng cái lời nói của mình.
Mà nó đã thể hiện bằng cái việc làm.
Và nó tạo ra một cái diện mạo mới.
Cho các lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc nói chung.
Thành thử cái hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Cũng được lãnh đạo Liên Hợp Quốc đánh giá rất cao.
Khi có sự hiện diện của quân nhân Việt Nam.
Thực ra vào thời điểm dịch bệnh Covid 19.
Có những cái diễn biến rất là phức tạp.
Thì có rất là nhiều người dân mong muốn quay trở về nước.
Tuy nhiên thì chúng ta vẫn cử lực lượng mũ nồi xanh của chúng ta.
Để thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Vậy thì nguyên nhân do đâu ạ?
Đúng như thế.
Trong cái quá trình mà.
Rất là nhiều các cái học viên, sinh viên.
Cũng như là Việt kiều ở nước ngoài.
Rất là mong muốn được trở về Việt Nam.
Mà nơi mà chúng ta.
Điều trị rất là thắng lợi.
Tất cả những cái ca nghi nhiễm Covid.
Được coi là mảnh đất an toàn.
Trên thế giới.
Cho cái bệnh dịch Covid.
Tuy nhiên.
Là một cái lực lượng khác.
Đi vào cái dòng ngược lại.
Đó là các lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Của Liên Hợp Quốc của chúng ta.
Thì đây là những đồng chí.
Mà đã được huấn luyện.
Tập huấn về cái.
Nguy cơ của những cái bệnh dịch.
Như là Covid.
Cách phòng chống nó.
Và cách điều trị, chữa trị nó.
Các đồng chí có một cái hành trang rất là tốt.
Về công tác đảm bảo vệ sinh dịch tễ.
Hay là thậm chí.
Là có những cái trang bị.
Rồi thì thuốc men.
Được phòng tránh rất là tốt.
Để làm một cái nhiệm vụ cao cả.
Của quân đội.
Đó là tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Liên Hợp Quốc.
Mang cái hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Đến gần hơn.
Với lại nhân dân Nam Sudan.
Cộng hòa Trung Phi.
Hay là đến gần hơn.
Với lại bạn bè quốc tế.
Và thực chất.
Là thực hiện cái nhiệm vụ dưới ngọn cờ.
Của Liên Hợp Quốc.
Như chúng ta đã cam kết.
Là một Việt Nam.
Có trách nhiệm.
Trên cương vị là thành viên.
Của Liên Hợp Quốc.
Trong cái thời kỳ hội nhập này.
Thì tôi cho rằng là cái việc.
Mà các sĩ quan của chúng ta sẵn sàng lên đường.
Trong cái giai đoạn Covid.
Nó cũng thể hiện cái bản lĩnh.
Nó thể hiện cái quyết tâm của sĩ quan Việt Nam.
Trong cái việc đóng góp.
Vào cái thời kỳ hội nhập.
Của quốc tế.
Và xây dựng cái hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Trên một cái mặt trận mới.
Đó là mặt trận đối ngoại quốc phòng.
Và đem cái nền văn hóa.
Yêu chuộng hòa bình của Việt Nam.
Ra với bạn bè quốc tế.
Không chỉ vậy.
Chúng ta còn tự hào.
Khi mà lực lượng gìn giữ hòa bình của Việt Nam.
Đã có một sĩ quan đầu tiên.
Xuất sắc trúng tuyển vào vị trí cán bộ.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Vậy thì điều này.
Thì sẽ đem lại sự thuận lợi.
Như thế nào?
Cho chúng ta.
Trong 6 năm vừa qua đấy.
Thì chúng ta đã cử nhiều lượt sĩ quan.
Đi theo cái cá nhân.
Cũng như là các cái hình thức đơn vị.
Để tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Của Liên Hợp Quốc.
Và các đồng chí.
Đã trưởng thành.
Trong đó thì có hai trường hợp.
Mà được Liên Hiệp Quốc.
Và đề nghị các đồng chí.
Đi tham gia vào các cái lĩnh vực mới.
Đầu tiên thì phải nói đến.
Đồng chí Trung tá Lương Trường Vinh.
Khi mà qua 3 lần thi.
Với cái tỷ lệ chọn.
Là 1 trên 200 người.
Thì đồng chí.
Đã qua 3 vòng thi.
Và được chọn vào cái cơ quan quân lực.
Của Liên Hợp Quốc.
Đây là sĩ quan đầu tiên của quân đội chúng ta.
Trở thành nhân viên làm việc.
Tại cái cơ quan quân lực.
Và cơ quan hoạch định chính sách.
Của Liên Hợp Quốc tại New York, Mỹ.
Đồng chí thứ hai.
Là đồng chí Quảng.
Thì đây là một đồng chí mà.
Được Liên Hợp Quốc lựa chọn.
Sang phái bộ Cộng hòa Trung Phi.
Đồng chí cũng đã qua 3 lần thi.
Và điểm đồng chí rất cao.
Để đồng chí được lựa chọn.
Vào cái vị trí làm sĩ quan.
Điều phối quân sự.
Giữa cái phái bộ của Cộng hòa Trung Phi.
Với lại nhà nước Cộng hòa Trung Phi.
Thì đây là những cái vị trí.
Mà rất là quan trọng.
Ở trong cái cơ quan lãnh đạo.
Và cơ quan điều phối của Liên Hợp Quốc.
Đối với nước chủ nhà.
Hay là tại trụ sở của Liên Hợp Quốc.
Thì đồng chí Lương Trường Vinh.
Đã trở thành một nhân viên của Liên Hợp Quốc.
Làm việc ở trong cơ quan hoạch định chính sách.
Của Liên Hợp Quốc.
Và đây là một cái.
Điều kiện rất là tốt.
Để chúng ta không chỉ.
Là khi mà tham gia hội nhập.
Thì chúng ta làm theo.
Hoặc tuân thủ.
Cái khuôn khổ của Liên Hợp Quốc.
Với lại những cái quy định đã có sẵn.
Mà chúng ta còn tham gia.
Ở những cái cương vị cao hơn.
Để mà đề ra.
Hoặc là góp ý kiến.
Góp những cái sáng kiến của Việt Nam.
Vào cái hoạch định chính sách.
Hoặc đề ra những cái quy định.
Cho Liên Hiệp Quốc.
Và cho các cái nước khác.
Cùng đi theo.
Thì tôi cho rằng.
Qua 6 năm vừa qua.
Và sĩ quan của chúng ta đã trưởng thành.
Và hiện nay chúng ta đã có những cái cương vị cao như vậy.
Thì nó không những là.
Đây là cái cơ hội rất là tốt.
Để sĩ quan của chúng ta khẳng định.
Cái vị trí.
Cái năng lực của mình.
Ở cái cương vị mới.
Mà nó còn tạo điều kiện để chúng ta tham gia và có tiếng nói mạnh mẽ hơn ở trong một.
Cơ chế đa phương của Liên Hợp Quốc trong cái tổ chức.
Mà được coi là lớn nhất hành tinh này.
Để điều chỉnh các cái hoạt động.
Gìn giữ hòa bình.
Trong 13 phái bộ trên toàn thế giới.
Xin cảm ơn những chia sẻ của đồng chí.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này của chúng tôi cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.